Trong khi chưa kịp khắc phục đoạn đê bao dài 20 mét bị sụt lún nghiêm trọng trên địa bàn xã Thường Thới Tiền, huyện Hồng Ngự, tỉnh Đồng Tháp.
Thì trong những ngày vừa qua, tiếp tục lại có một đoạn sụt lún khác xuất hiện.
Đoạn sạt lở mới dài hơn 20 mét, nơi sụt sâu nhất gần 0,5 mét tạo thành hàm ếch lớn. Và hiện tại ở hai điểm sụt lún còn xuất hiện những vết nứt khá lớn.
Được biết, để bảo vệ tuyến đê bao dài 2.600 ha của hai xã Thường Phước 2 và Thường Thới Tiền, huyện Hồng Ngự.
Trung ương đã đầu tư hơn 13 tỷ đồng thi công đoạn kè dài gần 5 km, cao 4 m.
Nhưng tuyến kè này chỉ vừa mới được hoàn thành và đưa vào sử dụng thì đã xuất hiện tình trạng sụt lún nói trên.